Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, thi hành lệnh tạm giam.
Đối với hai đối tượng cùng chú xã Thuận An, thị xã Bình Minh để điều tra về hành vi giết người.
Và tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Theo hồ sơ, vào chiều ngày 6 tháng 7 năm 2023, do mâu thuẫn trong nợ nần.
Trần Hoàng Minh chú cùng địa phương đến nhà anh ruột của Tư.
Bùi Thanh Tư đã cùng Phạm Vĩ An tìm gặp Minh.
Minh đã dùng bình xịt hơi cay tấn công và Tư đã dùng súng bắn vào cánh tay phải của Minh gây thương tích 5%.
Một đối tượng quốc tịch Lào vừa bị phòng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng Điện Biên.
Phối hợp với công an tỉnh Điện Biên bắt giữ về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu 12 viên ma túy tổng hợp.
Cụ thể vào lúc 11 h ngày 23 tháng 11 trên địa bàn bản Ca Hâu, xã Na Ư, huyện Điện Biên.
Lực lượng chức năng đã mật phục.
Bắt quả tang đối tượng Và Ly, quốc tịch Lào, đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu tại chỗ gồm 12 viên nghi là ma túy tổng hợp, một súng kíp.
Quá trình bắt giữ và Ly đã dùng súng bắn thẳng vào tổ công tác nhằm bỏ chạy.
Nhưng đã bị lực lượng chức năng khống chế.
Đối tượng Ly khai nhận vận chuyển số ma túy trên cho một đối tượng từ Lào.
Giao cho một người đàn ông ở Điện Biên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam đối với Lê Thị Ngân.
Chú xã Long Điền Đông, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ năm 2021 đến nay, lợi dụng lòng tin của người dân.
Lê Thị Ngân đã đứng ra tổ chức nhiều dây hụi để người dân địa phương tham gia.
Quá trình này, Ngân đã lập ra nhiều dây hụi khống nhằm chiếm đoạt số tiền trên 1 tỷ đồng của hụi viên.
Sau khi nhận được tin báo tố giác của người dân.
Lực lượng công an đã tiến hành điều tra xác minh và có đủ căn cứ để khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Lê Thị Ngân.
Tại tỉnh Lâm Đồng, một nhóm đối tượng chuyên trộm cắp motor vào ban đêm trên địa bàn huyện Đơn Dương.
Vừa bị lực lượng công an bắt giữ.
Các đối tượng này đã thường dùng xe ô tô làm phương tiện hoạt động.
Và thực hiện trộm cắp hàng trăm motor và nông cụ sản xuất của các hộ dân trên địa bàn huyện.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đơn Dương đã tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của các đối tượng.
Thu giữ nhiều tài sản là motor trộm cắp và các đồ vật tài liệu khác.
Điều tra mở rộng, lực lượng công an xác định thêm hai đối tượng có hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Thưa quý vị, vào chiều nay, đoàn công tác của Chính phủ do Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với Thành ủy.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng về tình hình phát triển kinh tế xã hội 11 tháng năm 2022.
Đồng thời đánh giá kết quả xử lý của các bộ ngành đối với đề xuất kiến nghị của địa phương.
Đã được nêu ra trước đó tại phiên làm việc vào tháng 5 năm.
Và tiếp tục trao đổi, thảo luận tìm phương hướng giải quyết đối với các đề xuất kiến nghị chưa được giải đáp.
trước đó tại phiên làm việc vào tháng năm năm hai nghìn hai mươi ba
Thành phố Đà Nẵng đã đề xuất tháo gỡ 22 nội dung trên các lĩnh vực.
Trong đó có 9 vấn đề đã được xử lý tháo gỡ, 13 vấn đề đã được bộ ngành cho ý kiến nhưng chưa được xử lý.
Đến nay, Đà Nẵng tiếp tục bổ sung thêm 6 nội dung kiến nghị mới như xây dựng cơ chế chính sách đặc thù.
Phát triển thành phố trong thời gian đến, cơ chế chính sách phát triển công nghệ vi mạch bán dẫn.
Phát triển kinh tế đêm, hỗ trợ lãi suất vay phục vụ sản xuất.
Đầu tư phát triển hạ tầng giao thông cảng Liên Chiểu, quyết toán vốn đầu tư công.
Tại buổi làm việc, đoàn công tác Chính phủ đã tiếp nhận thêm nội dung kiến nghị của thành phố.
Đại diện 10 bộ ban ngành đã tham gia thảo luận, tập trung tháo gỡ khó khăn từng nội dung kiến nghị.
Chưa được giải quyết của Đà Nẵng theo đúng tinh thần, mục tiêu là hỗ trợ thành phố hoàn thành.
Tốt các chỉ tiêu kế hoạch năm 2000.
Thay mặt đoàn công tác, Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao những kết quả đạt được của thành phố Đà Nẵng.
Bên cạnh đó, Bộ trưởng Tô Lâm đã nêu ra những tồn tại khó khăn mà Đà Nẵng gặp phải.
Như công tác giải ngân của thành phố còn chậm, thu ngân sách chưa đạt mục tiêu.
Thành phố chưa có nhiều sự đổi mới sáng tạo và phát triển xứng tầm với tiềm năng.
Thời gian qua, Đà Nẵng vẫn nóng vấn đề quy hoạch dẫn đến tình trạng ngập úng nhiều nơi.
Qua báo cáo kết quả, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thành phố Đà Nẵng cần tiếp tục quyết liệt hơn.
Trong mô hình đổi mới sáng tạo, đặc biệt là lĩnh vực logistics, ứng dụng công nghệ số.
Triển khai dịch vụ công trực tuyến để có những đột phá đẩy mạnh môi trường kinh doanh.
Hơn nữa, thành phố cũng cần tập trung phát triển hạ tầng chiến lược, đẩy mạnh giải ngân.
Đầu tư công, tập trung nguồn lực phát triển văn hóa, đặc biệt là xử lý dứt điểm những ách tắc.
Trong lĩnh vực đất đai. Đối với những nội dung kiến nghị vượt quá thẩm quyền.
Đoàn công tác sẽ báo cáo trình Chính phủ chỉ đạo giải quyết. Tập trung triển khai thực hiện có hiệu quả các chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, bộ ngành, chuyển đổi từ truyền thống sang hiện đại trong phòng chống tội phạm xâm hại trẻ em, vi phạm pháp luật liên quan đến người dưới 18 tuổi. Đây là ý kiến trong phát.
Biểu kết luận của Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an tại hội nghị tổng kết năm 2023 thực hiện công tác phòng chống tội phạm xâm hại trẻ em và phòng chống tội phạm vi phạm pháp luật liên quan đến người dưới 18 tuổi vừa diễn ra vào chiều nay tại Hà Nội. Báo cáo tại hội nghị nêu rõ, năm 2023, Ban chỉ đạo KH506 liên ngành trung ương và địa phương.
Thực hiện hiệu quả các chỉ đạo của Đảng và Chính phủ trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Phòng chống tội phạm, chăm sóc và bảo vệ trẻ em.
Trong đó, cơ quan điều tra các cấp đã khởi tố hơn 1.600 vụ xâm hại trẻ em.
Khởi tố hơn 2.200 vụ vi phạm pháp luật liên quan đến người dưới 18 tuổi.
Vượt chỉ tiêu Quốc hội giao, phần mềm người trợ lý ảo phòng chống xâm hại trẻ em.
Dù mới đi vào hoạt động.
Nhưng đã có trên 14.000 lượt người tải và sử dụng, xây dựng mới thêm 12 mô hình.
Phòng điều tra thân thiện tại các địa phương.
Tại hội nghị, đại diện các cục nghiệp vụ thuộc bộ, ngành, ban ngành đã tham luận.
Với nhiều ý kiến phong phú, đề cập các khía cạnh khác nhau của công tác.
Phòng chống tội phạm xâm hại trẻ em.
Phát biểu kết luận hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc yêu cầu cơ quan điều tra các cấp.
Trong Công an Nhân dân cần phối hợp với Viện Kiểm sát và Tòa án Nhân dân để tham mưu xây dựng, ban hành văn bản hướng dẫn áp dụng pháp luật theo chức năng thẩm quyền, trong đó chú ý hướng.
Dẫn công tác tiếp nhận, giải quyết tố giác, tin báo, kiến nghị khởi tố, tập trung triển khai thực hiện đề án 06 của Chính phủ.
Ứng dụng công nghệ thông tin trong công tác tuyên truyền phòng chống xâm hại trẻ em.
Bên cạnh đó, nhóm địa phương chưa đạt chỉ tiêu cần có giải pháp phòng ngừa xã hội.
Gắn chỉ tiêu cụ thể và trách nhiệm người đứng đầu.
Cũng trong chiều nay tại tỉnh Quảng Bình, Công an 6 tỉnh Bắc miền Trung gồm Thanh Hóa.
Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị và Thừa Thiên Huế đã tổ chức hội nghị tổng kết.
phòng trào thi đua vì an ninh tổ quốc năm hai nghìn hai mươi ba
Năm 2023, Công an 6 tỉnh đã triển khai thực hiện có hiệu quả các đợt thi đua.
Tình hình trật tự an toàn xã hội có nhiều chuyển biến tích cực, tội phạm được kiềm chế.
Không để hình thành các băng ổ nhóm tội phạm lộng hành, hoạt động theo kiểu xã hội đen.
Gây bức xúc dư luận xã hội, tỷ lệ điều tra khám phá án cao đều đạt 80% trở lên.
Công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự được tăng cường, chất lượng hiệu quả được nâng lên.
Nhất là việc thực hiện có hiệu quả luật cư trú, đề án 06 của chính phủ.
Quản lý khai thác hiệu quả hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và cấp quản lý căn cước công dân.
Đạt chỉ tiêu Bộ Công an giao.
Tại hội nghị, các đại biểu đã tập trung thảo luận, trao đổi những cách làm hay, sáng tạo.
Những kinh nghiệm trong công tác, đồng thời nêu tồn tại hạn chế và đưa ra những giải pháp để khắc phục trong thời gian tới.
Đồng thời các đơn vị trong cụm thi đua số 5 đã tiến hành suy tôn và đề nghị tặng các danh hiệu thi đua.
Chính phủ tặng cờ thi đua xuất sắc cho Công an tỉnh Quảng Bình, Công an tỉnh Nghệ An.
Bộ Công an tặng cờ thi đua cho công an các tỉnh Thanh Hóa, Hà Tĩnh và Thừa Thiên Huế.
Bộ Công an tặng bằng khen cho Công an tỉnh Quảng Trị có thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2023.
Tiếp theo là thông tin về hoạt động bàn giao 55 xe ô tô chuyên dụng cho lực lượng công an xã tại tỉnh Quảng Ninh và trao nhà tình nghĩa tại tỉnh Vĩnh Long.
Sáng nay tại thành phố Hạ Long, Công an tỉnh Quảng Ninh tổ chức lễ bàn giao 55 xe ô tô chuyên dụng cho công an các xã.
Việc trang bị cơ sở vật chất, tài chính, phương tiện trang bị cho công an xã đóng vai trò hết sức quan trọng.
Nhằm giúp lực lượng công an xã khắc phục những khó khăn, chủ động hơn trong quá trình thực thi nhiệm vụ tuần tra kiểm soát địa bàn.
Đấu tranh hiệu quả với các loại tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh. Năm
Năm 2023, tỉnh Quảng Ninh đã hỗ trợ trên 5,7 tỷ đồng để mua sắm trang thiết bị.
Trên 100 tỷ đồng để đầu tư xây dựng trụ sở làm việc giai đoạn 1 và 23,2 tỷ đồng để mua sắm 55 xe ô tô tải chuyên dụng cho lực lượng công an xã.
Nằm trong chuỗi các hoạt động tổng kết phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2023.
Chiều nay tại tỉnh Vĩnh Long, Cụm thi đua số 9 Bộ Công an đã đến trao hai căn nhà nghĩa tình đồng đội cho hai cán bộ chiến sĩ thuộc Công an tỉnh Vĩnh Long.
Hai căn nhà nghĩa tình đồng đội được trao tặng cho đồng chí Đại úy Nguyễn Đức Huyền, cán bộ công an huyện Tam Bình.
Và đồng chí Thượng úy Thạch Đồng Khởi, cán bộ công an thị xã Bình Minh.
Kinh phí xây dựng nhà nghĩa tình đồng đội được công an các tỉnh trong cụm thi đua số 9 vận động đóng góp hỗ trợ mỗi căn 100 triệu đồng.
Thưa quý vị, xây dựng công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị là một chủ trương lớn của Bộ Công an.
Mang tầm chiến lược, hướng tới mục tiêu là nâng cao chất lượng toàn diện các mặt công tác của công an phường.
Thực sự tạo môi trường văn minh an toàn cho nhân dân.
Qua đó góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Dù Bộ Công an chỉ giao xây dựng 13 công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị trong năm 2023.
Nhưng Công an thành phố Hà Nội đã chủ động báo cáo và đăng ký xây dựng 15 công an phường.
Ngoài ra, Công an thành phố Hà Nội cũng tự giao chỉ tiêu nội bộ, đăng ký với Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội thêm 11 công an phường điển hình kiểu mẫu cấp thành phố.
Vượt chỉ tiêu so với chỉ tiêu Bộ Công an giao.
Sau gần một năm triển khai thực hiện, mô hình đã mang lại những chuyển biến rõ nét trong công tác bảo đảm an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Năm 2023, Phú La không xảy ra các vụ án cháy nổ nghiêm trọng.
Địa bàn không có tụ điểm phức tạp về hình sự, ma túy.
Tin báo được giải quyết kịp thời, đúng trình tự và quy định pháp luật.
Tỷ lệ khám phá phạm pháp hình sự đạt hơn 90% và số vụ phạm tội về trật tự xã hội giảm 8% so với năm 2022.
Đó là kết quả sau gần một năm, phường Phú La, quận Hà Đông được chọn thí điểm xây dựng công an phường điển hình, kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị. Ban chỉ huy cũng đã tổ chức triển khai và đã tham mưu với Đảng ủy, Ủy ban nhân phường để xây dựng các cái nghị quyết và các cái kế hoạch, chương trình công tác để thực hiện cái chỉ đạo các ban ngành đoàn thể, tổ dân phố và nhân dân trên địa bàn toàn phường để thực hiện các cái công việc về liên quan đến cái đơn vị kiểu mẫu.
Hàng loạt các mô hình như toàn dân tham gia phong trào tự phòng, tự quản về an ninh trật tự và chuyên đề tăng cường công tác quản lý về an ninh trật tự ở khu vực nhà cho thuê.
Vận động toàn dân tham gia giữ gìn an ninh trật tự tại các tòa chung cư cao tầng, camera an ninh đã ra đời.
Từ đó, huy động sự vào cuộc mạnh mẽ của quần chúng nhân dân trong đảm bảo an ninh trật tự.
Tôi cảm nhận thế này.
Có một so bước chuyển biến rõ rệt, nhất là về trật tự đô thị.
An ninh trật tự nhất là về đường phố này, bây giờ không có chuyện lấn chiếm lòng đường vỉa hè, cảnh quan môi trường được thay đổi.
Công an phường chọn làm điểm cái khâu mà camera an ninh thì rất là hiệu quả.
Tổ dân phố tôi là được lắp được 17 mắt.
Cho nên mỗi lần mà có cái sự việc gì ở trên tổ dân phố là đều trích xuất camera để nắm bắt lại cái tình hình.
Phường Ô Chợ Dừa nằm ở trung tâm thủ đô, có tốc độ đô thị hóa nhanh, kinh tế đang trên đà phát triển.
Do đó, đây cũng là địa bàn tiềm ẩn nhiều phức tạp về an ninh trật tự.
Ngay sau khi nhận được kế hoạch, công an phường đã chủ động xây dựng các chuyên đề, mô hình dân vận khéo.
Và các biện pháp đảm bảo an ninh trật tự địa bàn.
Tuyến phố này là có 160 hộ kinh doanh, nó kinh doanh đa dạng nhưng chủ yếu vẫn là thời trang và ăn uống.
Nó cũng có cái độ phức tạp riêng như vậy.
Chúng tôi cũng đã điều tra cơ bản cái giờ hoạt động làm sao, mức độ phức tạp thế nào để tuyên truyền tới từng hộ cụ thể.
Từ tinh thần vào cuộc quyết liệt đó, cùng sự đồng tình, ủng hộ của nhân dân.
Việc xây dựng mô hình công an phường điển hình kiểu mẫu không chỉ góp phần mang lại diện mạo đô thị.
Văn minh, xanh, sạch, đẹp, an ninh, an toàn mà còn mang lại hình ảnh đẹp về lực lượng công an trong lòng nhân dân.
Người dân chúng tôi cũng tự giác chấp hành.
Thứ hai, chúng tôi xác định đây là một cái bộ mặt của thành phố, bộ mặt của phường Ô Chợ Dừa.
Rồi người dân chúng tôi cũng liên tục được đổi mới nâng lên, công an giúp đỡ chúng tôi trong rất nhiều việc.
Ví dụ năm ngoái thì chúng tôi làm cái căn cước công dân gắn chip.
Thế rồi định danh cá nhân, chúng tôi chả biết làm thế nào được, làm thế nào rồi máy điện thoại cũng được.
Thế nhưng mà các chú công an phường rồi cảnh sát khu vực là trực tiếp đến hướng dẫn.
Rồi bắt chúng tôi cùng làm, thực tập nhiều lần, thế bây giờ thành quen.
Vâng ạ, có được kết quả này là nhờ Hà Nội đã thống nhất nhận thức, chủ trương và quyết liệt triển khai.
Với sự vào cuộc của chính quyền địa phương, sự nỗ lực của các công an phường được lựa chọn thí điểm.
Vì trong giai đoạn thí điểm, thực tiễn xây dựng công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự.
Và văn minh đô thị tại Hà Nội cũng cho thấy còn một số khó khăn vướng mắc.
Nhưng với việc vừa làm vừa khắc phục, kiến nghị tháo gỡ khó khăn.
Công an các phường đã từng bước đạt được tiêu chí điển hình kiểu mẫu.
Trở lại với phường Phú La, quận Hà Đông.
Hiện nay, công an phường đã đạt 19 trên 22 tiêu chí, cơ bản tiệm cận với tiêu chí đề ra.
Còn 3 tiêu chí chưa hoàn thành liên quan đến đánh giá vào cuối năm là tiêu chí về xây dựng Đảng.
Chính quyền và xây dựng lực lượng công an và tiêu chí trang cấp các phương tiện phục vụ công tác. Mô hình xây dựng công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị là chủ trương lớn của Bộ Công an. Trong năm 2023 thì Đảng ủy ban phường đã tập trung lãnh đạo.
Chỉ đạo thực hiện các nhiệm vụ theo tiêu chí của Bộ Công an, 22 tiêu chí thì chúng tôi cũng đề nghị tất cả các ban ngành bộ phận và nhân dân đồng hành thực hiện để xây dựng cái mô hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị đạt hiệu quả.
Tự đặt ra chỉ tiêu cao hơn chỉ tiêu Bộ Công an giao.
Đến nay, 22 trên 26 phường được lựa chọn ở thành phố Hà Nội đã tiệm cận các tiêu chí trở thành công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Trong đó có 3 công an phường đạt 19 trên 22 tiêu chí, 11 công an phường đạt 18 trên.
22 tiêu chí, 12 công an phường đạt từ 15 đến 16 trên 22 tiêu chí.
Cái khó khăn mà lớn nhất mà chúng tôi gặp phải thì có lẽ là liên quan đến đất để xây dựng trụ sở công an phường.
Hiện nay theo quy định thì trụ sở công an phường điển hình kiểu mẫu phải đạt từ 300 mét vuông đất trở lên.
Đối với một quận trung tâm mà đất chật người đông như quận Đống Đa.
Để mà trụ sở công an các phường đạt cái tiêu chí.
Mét vuông thì phải nói là rất là khó khăn.
Mà đòi hỏi phải có một cái quy hoạch, một cái tính toán, một cái khảo sát, một cái rà soát bài bản từ đầu.
Để chúng ta tính toán cái lộ trình thì mới đạt được cái tiêu chí này.
Hiện Ủy ban Nhân dân các quận, thị xã của Hà Nội đều đã có chủ trương đầu tư kinh phí cải tạo.
Sửa chữa trụ sở công an phường, đã trang bị thiết bị nghiệp vụ, phương tiện.
Thiết bị nghiệp vụ cơ bản, tổ chức biên chế đã cơ bản đáp ứng yêu cầu.
Cho thấy sự quan tâm, phối hợp lãnh đạo của Thường vụ Thành ủy, Ủy ban nhân dân.
Hội đồng nhân dân thành phố, các ban ngành đoàn thể, các quận, thị xã.
Hỗ trợ thiết thực của chính quyền, các cơ quan ban ngành đoàn thể thành phố.
Đối với việc xây dựng công an phường điển hình, kiểu mẫu.
Về an ninh trật tự và văn minh đô thị trên địa bàn thành phố.
Tiếp tục là đầu tư các cái trụ sở, cải tạo sửa chữa trụ sở một số công an các phường.
Và hai là cũng đầu tư về các hệ thống trang thiết bị.
Nhất là hệ thống camera an ninh cũng như là hệ thống máy móc và tập trung thực hiện các chế độ chính sách.
Cho các cán bộ cơ sở, các lực lượng tại chỗ tham gia trực tiếp tại địa phương.
Như lực lượng bảo vệ dân phố dân phòng, lực lượng tự quản.
Từ thực tiễn tại các đơn vị sẽ là cơ sở để đánh giá, rút ra những nội dung chưa phù hợp.
Sớm hoàn thiện quy chuẩn về công an phường điển hình kiểu mẫu.
Áp dụng tại công an các phường trên địa bàn toàn quốc.
Góp phần xây dựng lực lượng công an chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Theo tinh thần nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Thưa quý vị, Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản hỏa tốc.
Gửi Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang.
Về xử lý thông tin báo chí phản ánh việc lãnh đạo sở ở Bắc Ninh đi chơi golf trong giờ hành chính.
Văn bản nêu việc vừa qua một cơ quan báo chí có bài viết.
Lãnh đạo sở ở Bắc Ninh trong 7 ngày đi chơi golf giờ hành chính tới 3 lần.
Bài báo phản ánh việc giám đốc sở và phó giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bắc Ninh.
Dành 2 đến 3 ngày trong một tuần đi đánh golf và đều trong giờ làm việc.
Về việc này, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh kiểm tra thông tin báo chí phản ánh.
Xử lý nghiêm vi phạm nếu có để bảo đảm kỷ luật kỷ cương hành chính.
Lãnh đạo chính phủ yêu cầu địa phương báo cáo Thủ tướng Chính phủ kết quả trước ngày 30 tháng 11.
Thêm một chuyên án do Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đấu tranh triệt phá thành công.
Đó là một đường dây tội phạm chuyên sản xuất, điều chế các loại thuốc lá điện tử, thuốc lá dạng điếu có chứa chất ma túy.
Qua công tác nắm tình hình, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phát hiện nhiều bài quảng cáo.
Và giao bán thuốc lá điện tử, thuốc lá điếu có chứa ma túy trên các trang mạng xã hội.
Xác định tính nguy hại của các loại ma túy ngụy trang và quy mô tính chất phức tạp của đường dây.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã xác lập chuyên án 123T để tập trung điều tra khám phá.
Đi sâu xác minh, ban chuyên án xác định cầm đầu tổ chức tội phạm là Lê Anh Thơ, 28 tuổi, trú tại Hoàng Mai, Hà Nội.
Thơ lên mạng tìm kiếm công thức, sau đó qua mạng xã hội liên hệ với các đối tượng ở nước ngoài.
Đặt mua cần sa tổng hợp, tinh dầu vị, hóa chất, các thiết bị của thuốc lá điện tử.
Ống thuốc lá sợi chuyển về kho tại Hà Nội thông qua các công ty vận chuyển.
Các đối tượng pha chế tẩm ướp bằng cách bơm tinh dầu có ma túy vào đầu điếu thuốc lá điện tử, thuốc lá sợi.
Sau đó lắp ráp, chạy máy để thành thuốc lá điện tử, điếu thuốc lá sợi có chứa chất ma túy.
Với mỗi loại, Thơ bào chế ra ba vị khác nhau, tẩm ướp ma túy xong.
Các đối tượng dán nhãn thuốc lá điện tử Empire Chill vào thuốc lá điếu Dominic.
Toàn bộ bao bì, nhãn mác thuốc lá điện tử được Thơ đặt làm riêng, độc quyền.
Có cả chế độ bảo hành, đổi trả đối với sản phẩm bị lỗi. Để tránh sự phát hiện.
Của lực lượng chức năng, các đối tượng thường xuyên thay đổi kho xưởng.
Sau khi cho ra điếu thuốc thành phẩm, Thơ chỉ đạo đàn em đăng bài quảng cáo.
Livestream trên mạng xã hội với thông tin là các sản phẩm này chứa chất kích thích.
Nhưng không phải là ma túy nhằm đánh lừa người sử dụng.
Giá bán sỉ từ 130 đến 150 nghìn đồng một điếu, giá bán lẻ là 550 đến 600 nghìn đồng một điếu.
Từ các nguồn tin trinh sát, ngày 14 tháng 9 năm 2000.
Ban chuyên án đã tổ chức bắt quả tang 4 đối tượng đang có hành vi pha trộn.
Dùng xi lanh tiêm tinh.
Dầu chứa ma túy pha trộn vào thuốc lá điện tử Empire Chill.
Tại kho xưởng xã Phương Nhị, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Tại hiện trường thu giữ hơn 3.500 điếu thuốc lá thành phẩm đã được bơm tinh dầu có chứa chất ma túy.
Can nhựa chứa 84 lít dung dịch ma túy.
Máy bơm tinh dầu có pha trộn ma túy tổng hợp.
Gần 300 thùng các tông chứa thiết bị lắp ráp thành hơn 10.000 điếu thuốc lá điện tử.
Một triệu điếu thuốc lá sợi cùng nhiều dung môi, hóa chất, nguyên vật liệu.
Linh kiện, phụ kiện, vỏ hộp, nhãn mác dùng vào việc sản xuất, đóng gói thuốc lá điện tử.
Cùng thời điểm trên, một tổ công tác bắt giữ và khám xét chỗ ở của Lê Anh Thơ.
Thu giữ nhiều máy móc hóa chất, thuốc lá điện tử thành phẩm.
Vỏ các nhãn hiệu thuốc lá sợi cuốn và thuốc lá điện tử.
Đến nay, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam 6 bị can liên quan trong chuyên án này.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên vừa ra quyết định tạm giữ.
Các đối tượng trong vụ gây rối trật tự công cộng xảy ra vào tối ngày 21 tháng 11 vừa qua.
Trên địa bàn xã Thọ Vinh, huyện Kim Động.
Trước đó vào ngày 21 tháng 11, nhóm thanh niên gồm 9 đối tượng cùng chú trên địa bàn huyện Khoái Châu.
Tỉnh Hưng Yên điều khiển ba xe mô tô mang theo hung khí gồm đao, phóng lợn và vỏ chai bia.
Đi giải quyết mâu thuẫn.
Khi đến địa bàn xã Thọ Vinh, huyện Kim Động, nhóm đối tượng dùng vỏ chai bia ném những người đi đường gây nguy hiểm.
Sau đó các đối tượng tiếp tục di chuyển đến địa bàn xã Phú Thịnh, huyện Kim Động.
Thì một trong ba xe mô tô xảy ra va chạm giao thông.
Nhận tin báo, công an huyện Kim Động đã có mặt tại hiện trường xác minh điều tra.
Sau khi xác minh phân loại đối tượng, cơ quan điều tra đã ra quyết định tạm giữ 6 đối tượng.
Về hành vi gây rối trật tự công.